Bệnh viêm da nổi cục trên châu bò lần đầu xuất hiện tại Việt Nam tại hai xã Yên Bình.
Quyết Thắng của huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Chính quyền tỉnh đã có những biện pháp đầu tiên khoanh vùng dập dịch.
Tiêu hủy cá thể nhiễm bệnh, không để dịch bệnh lây lan.
Viêm da nổi cục trên châu bò là bệnh mới do virus thuộc họ Poxviridae gây ra.
Virus này lây truyền qua côn trùng đốt hoặc qua tiếp xúc trực tiếp.
Từ ngày 13 tháng 10 đến hết ngày 31 tháng 10, tổng số bò mắc bệnh là 47 con.
Con đã chết trên địa bàn huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn đã yêu cầu chính quyền huyện cần tăng cường tuyên truyền.
Cho người dân nâng cao hiểu biết về tình hình dịch bệnh.
Các chốt kiểm dịch động vật cần được kiểm soát tốt, không để châu bò ra vào vùng dịch.
Đồng thời, cần thực hiện tiêu hủy các cá thể nhiễm bệnh theo quy định.
Thường xuyên phun tiêu độc, khử trùng tất cả các phương tiện ra vào khu vực có dịch bệnh.
Chú ý đến công tác vệ sinh khu vực chuồng trại, tăng cường phun thuốc diệt ruồi, muỗi.
Bệnh không lây truyền trên người được Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hiệp Quốc ghi nhận.
bắt nguồn từ châu Phi và mới xuất hiện tại Việt Nam lần đầu tiên.
Nên hiện nay trong nước chưa có vaccine phòng bệnh.